Theo Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Phú Yên, đến 15 giờ chiều nay 27 tháng 10.
Một số thủy điện trên địa bàn đã xả lũ để ứng phó với bão số 9.
Bên cạnh đó, tỉnh Phú Yên đã yêu cầu các trường học trên địa bàn cho học sinh các cấp nghỉ học trong ngày mai 28 tháng 10.
Mực nước hồ thủy điện sông Ba Hạ đạt 102 trên 105 m, xả lũ về hạ du 900 m khối một giây.
Thủy điện Crong Hờ Năng ở mức 252 trên 255 m, xả lũ 120 m khối một giây.
Ba địa phương vùng hạ du sông Ba chịu ảnh hưởng trực tiếp đã lên phương án di rời người dân khi có tình huống xấu xảy ra.
Là huyện miền núi Sơn Hòa với hơn 4.000 người, huyện Phú Hòa là hơn 3.000 người, thành phố Tuy Hòa gần 2.000 người.